Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường khẩn trương triển khai di rời 3 khách sạn ven biển trên đường An Dương Vương, thành phố Quy Nhơn và tổng hợp báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Việc di rời ba khách sạn này để tạo không gian công cộng, sinh hoạt cộng đồng, không bị che khuất tầm nhìn toàn tuyến công viên ven biển, lấy đất xây dựng công viên phục vụ cộng đồng du khách.
Các khách sạn sẽ được di rời căn cứ vào thời hạn cho thuê đất.
Theo lộ trình, khách sạn Bình Dương tiêu chuẩn 2 sao sẽ thực hiện di rời đầu tiên, tiếp đến là hai khách sạn tiêu chuẩn 4 sao là Hoàng Yến và Hải Âu.
Tỉnh Bình Định cũng đã lên phương án bồi thường hỗ trợ để di rời khách sạn Bình Dương trong tháng 3 năm 2020. Theo đó hỗ trợ 32 tỷ đồng để rời khách sạn Bình Dương đến khu đất mới.
Hiện tỉnh Bình Định khuyến khích hai chủ khách sạn Hoàng Yến và Hải Âu tìm những vị trí mới phù hợp để được xem xét quyết định hỗ trợ di rời.